sau năm năm thực hiện liên thông ba tổng đài khẩn cấp đó là một trăm mười ba một trăm mười bốn một trăm mười năm
Bắt đầu từ ngày hôm nay 29 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh nâng cấp hệ thống này.
Nhằm tăng thêm tiện ích, hỗ trợ người dân trong những tình huống khẩn cấp.
Hệ thống tổng đài khẩn cấp liên thông hoạt động trên nền tảng công nghệ IB.
Với tính năng mới, tiện ích cho người dân.
trong tình huống khẩn cấp người dân chỉ cần gọi đến một trong ba đậu số một trăm mười ba một trăm mười bốn một trăm mười năm
Sẽ nhận được sự giúp đỡ từ cơ quan chức năng.
Người dân cũng có thể yêu cầu hỗ trợ trên ứng dụng HCMC, EOC trên App Store hoặc Google Play.
Với việc nâng cấp hệ thống tổng đài liên thông, vị trí của người dân sẽ được cung cấp tự động.
Cho tổng đài viên.
Qua đó, các cơ quan chức năng xác định nhanh chóng khu vực cần được hỗ trợ khẩn cấp.
Để điều phối lực lượng ứng cứu.
Thời gian tới, hệ thống tiếp tục nâng cấp, kết nối dữ liệu hệ thống camera.
Cho phép đánh giá mức độ vụ việc, đánh dấu phân loại các tình huống giả hoặc cuộc gọi quấy rối.
Hệ thống sẵn sàng tích hợp tính năng định vị phương tiện cấp cứu y tế, chữa cháy, cứu nạn, cứu hộ.